Tại Hà Nội, việc khi nào học sinh đi học trở lại cũng được nhiều phụ huynh quan tâm.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã giao Sở Giáo dục và Đào tạo.
Xây dựng phương án tổ chức cho học sinh quay trở lại trường với tinh thần sẽ mở cửa trở lại đối với trường đại học.
Cao đẳng, dạy nghề, trung học phổ thông và trung học cơ sở vào ngày bốn tháng 5 năm hai nghìn.
Về thời gian học sinh đi học trở lại mà dư luận đang quan tâm, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết.
Thành phố đã chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì xây dựng phương án cụ thể trên tinh thần bảo đảm an toàn nhất cho các em học sinh.
Và thành phố sẽ quyết định vào phiên họp tới thứ Tư ngày 29 tháng
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, Sở tiếp tục quán triệt các đơn vị thực hiện nghiêm túc các công tác phòng chống dịch.
Yêu cầu các trường học tiếp tục rà soát, bổ sung bảo đảm thiết bị y tế, xây dựng kịch bản cụ thể, bảo đảm an toàn cho học sinh từ lúc ra khỏi nhà đi học đến lúc về.
Đáng chú ý, Sở cũng rà soát hỗ trợ học sinh, giáo viên có hoàn cảnh khó khăn, qua đó phát hiện hỗ trợ kịp thời nhiều học sinh có hoàn cảnh khó khăn vì cha mẹ mất việc làm do dịch bệnh COVID-19.